Có những bản sắc riêng của mình, giữ gìn và phát huy bản sắc dân tộc là một việc tất yếu trong nền kinh tế mở hiện nay. Chúng ta có bản sắc dân tộc thì mới có thể hội nhập, giao lưu với thế giới, mới có cái để giao lưu. Nếu không giữ gìn được bản sắc dân tộc, chúng ta sẽ lấy gì để hội nhập với thế giới?
Khi đó, chúng ta sẽ bị nền văn hóa các nước khác chi phối, không còn bản sắc riêng của mình. Vâng, thưa tiến sĩ Đặng Vũ Cảnh Linh, trước hết thì.
Một người nghiên cứu về lĩnh vực xã hội học cũng như là về văn hóa truyền thống ạ, thì ông có thể khái quát giúp chúng tôi về những cái giá trị văn hóa truyền thống của Việt Nam? Nói đến văn hóa thì trước hết phải nói là đây là một trong những cái khái niệm mà nó rất là rộng và có rất là nhiều cách hiểu khác nhau.
Hiện nay thì có hàng trăm cái định nghĩa về văn hóa ở trên toàn thế giới.
Trong đó thì những cái từ khóa như là vật chất, tri thức, xúc cảm, đức tin, văn học, nghệ thuật, vân vân.
Hay rất nhiều những cái từ khóa như vậy.
Thế thì trước hết thì chúng ta thấy rằng văn hóa nó bao quát tất cả mọi cái hành động của con người.
Những cái hành động mà có tính văn hóa đó thì khi chúng ta xem xét ở góc độ.
Giá trị thì nó hơi khác một chút.
Tức là cái giá trị đó nó phải được một cái số đông chấp nhận.
Nó được một cái cộng đồng, một nhóm nào đó chấp nhận.
Và cái giá trị này nó phải phù hợp với lại những cái quy luật về phát triển xã hội.
Và đồng thời thêm một cái ý nữa, tức là cái giá trị đó nó phải có những cái tính nhân văn, tiến bộ vì con người.
Thì đó nó được xem xét là giá trị.
Như vậy thì chúng ta nhìn đến cái mà chúng ta đang gọi là những cái giá trị.
Từ văn hóa truyền thống của Việt Nam thì tôi nghĩ rằng là nó rất là rộng, rất là rộng lớn.
Chúng ta có thể thấy được là từ trong tất cả những cái lĩnh vực.
Từ trong lao động sản xuất. Đấy, đơn cử như là cái việc trồng lúa nước của chúng ta.
Chúng ta đã được xếp vào là một trong cái 18 nền văn minh cổ của thế giới.
Đó là nền văn minh sông Hồng và nó bắt đầu bằng cái chuyện cây lúa.
Trong vấn đề lao động cho đến những vấn đề sinh hoạt, những vấn đề cuộc sống, cho đến những vấn đề sáng tạo văn học nghệ thuật.
Hay là đơn cử như là kiến trúc chẳng hạn.
Chúng ta thấy là những giá trị kiến trúc ai cũng có thể nhìn thấy được.
Đấy, đình chùa rồi từ Nam ra Bắc, mỗi một vùng miền nó đều có những cái công trình kiến trúc.
Nó mang cái tính văn hóa và mang cái tính hồn của người Việt, đó là giá trị.
Thế rồi hay là trong nghệ thuật chúng ta có dân ca ở tất cả các vùng miền.
Hay là chúng ta có tranh lụa là một cái rất là đặc biệt của Việt Nam.
Hay là tranh Đông Hồ chẳng hạn như vậy.
Thế thì tất cả những cái mà thuộc về vật chất, thuộc về tinh thần đó mà chúng ta gìn giữ từ xưa đến nay.
Và nó vẫn được những người Việt, số đông những người Việt chấp nhận, yêu quý, coi đó là bản sắc của mình.
Mỗi một quốc gia thì sở hữu một cái nền văn hóa, những cái giá trị văn hóa riêng biệt.
Đâu là những cái đặc điểm nổi bật của những cái giá trị văn hóa Việt Nam mà gây ấn tượng?
Và để lại những cái ấn tượng và tạo nên cái sự khác biệt trong văn hóa Việt Nam so với văn hóa của các nước trên thế giới ạ?
Tôi thì nghĩ rằng là khi mà tiếp xúc với một nền văn hóa thì nó sẽ có rất là nhiều cái cách mà mỗi một con người ta tiếp xúc.
Ví dụ như là bạn bè quốc tế khi tiếp xúc với văn hóa Việt Nam thì tôi thấy là có những cái điều mà họ sẽ tiếp xúc đầu tiên.
Đó là trước hết là nếu như họ có dịp đến đất nước của chúng ta thì chính những cái công trình kiến trúc.
Những cái văn hóa thuộc về vật chất nó sẽ là tạo một cái sự ấn tượng ngay.
Họ sẽ nhìn qua đó để họ hình dung về lịch sử, về con người, về.
Đất này. Đấy là thứ nhất.
Cái thứ hai là cái văn hóa mà người ta thường tiếp xúc nhất đó là chính là những con người.
Con người cụ thể trong quá trình giao tiếp.
Ví dụ như bạn bè quốc tế thường nói người Việt Nam là những con người mà thân thiện, rất là hiếu khách, hòa đồng.
Đó là họ đúc kết từ cái việc họ tiếp xúc với chính những con người rất là cụ thể của chúng ta.
Và cái điều đó nó tạo nên một cái sự khác biệt với những con người khác.
Hay là còn một cái nữa.
Mà bạn bè quốc tế người ta cũng có thể rất hay chạm gần đến chúng ta.
Đó là qua các cái thuộc về loại hình nghệ thuật.
Phim ảnh cũng là một cái mà truyền bá văn hóa rất là tốt.
Thì đấy là những cái mà bên ngoài khi mà chúng ta tiếp xúc với một nền văn hóa, một quốc gia hay là một tộc người.
Còn nếu như mà sâu xa hơn thì nó dành cho những nhà nghiên cứu.
Khi mà họ muốn tìm hiểu sâu về Việt Nam thì họ sẽ tiếp cận những cái chiều sâu hơn.
Ví dụ như họ sẽ tìm đọc tài liệu.
Họ sẽ có những cái câu hỏi trong đầu mà cần làm rõ, làm sâu hơn.
Thì họ sẽ tìm ra một cái cách của mình để tiếp cận với lại văn hóa của mình.
Thời gian gần đây thì có một thực tế đó là có một bộ phận xã hội, trong đó thì có những cái bạn trẻ.
Thể hiện cái sự sùng bái đối với cả văn hóa ngoại lai hoặc là văn hóa của các cái quốc gia khác trên thế giới khi mà được du nhập vào Việt Nam ạ.
Vâng, là một người mà nghiên cứu về lĩnh vực này thì không biết là tiến sĩ Đặng Vũ Cảnh Linh thì có cái cảm nhận như thế nào?
Có cái chia sẻ như thế nào về thực trạng này?
Tôi nghĩ là vấn đề này không chỉ của Việt Nam đâu.
Mà trong một cái thời đại toàn cầu hóa, khi mà chúng ta mở cửa giao lưu hội nhập quốc tế thì hầu hết các quốc gia cũng đều vấp phải vấn đề này.
Cái trước hết ấy, thì chúng ta thấy rằng là cái sức hấp dẫn của văn hóa nó cũng từ những cái nền văn hóa lớn, nó sẽ tạo nên một cái sự hấp dẫn giới trẻ để đi theo những cái trào lưu trường phái của họ.
Đấy là một cái điều mà một cái quy luật về văn hóa trong cái quá trình mà chúng ta nhìn văn hóa là bao giờ nó cũng có.
Cái sự giao thoa, cái sự học hỏi lẫn nhau.
Đồng thời nó cũng sẽ có những cái sự xung đột, có những cái cuộc đấu tranh phân tích về cái việc hiện tượng của thanh niên mà cứ yêu thích văn hóa của các nước.
Và đặc biệt như chúng ta thấy hiện nay là văn hóa Hàn Quốc.
Có thể thấy rằng là các bạn trẻ rất là hâm mộ văn hóa Hàn Quốc và không phải chỉ Việt Nam đâu.
Bản thân những nước lớn như nước Nhật vẫn thích văn hóa Hàn Quốc và rất là nhiều thanh niên Nhật vẫn theo style của thanh niên Hàn Quốc.
Như vậy thì chúng ta thấy rằng là.
Đây nó cũng không phải là một cái điều nó quá lo ngại.
Nếu như chúng ta theo những cái hay trong những nền văn hóa khác thì đó cũng là một cái giá trị tích cực.
Nhưng mà cái điểm mà chúng ta cần phải suy nghĩ, tôi cho rằng là chúng ta suy nghĩ chính là cái điểm mà văn hóa truyền thống của chúng ta.
Suy nghĩ về mình như thế nào, về những giá trị thuộc về bản sắc Việt Nam như thế nào thì đây là một cái câu chuyện rất là lớn.
Thì có thể nói rằng là các bạn trẻ hiện nay thì cũng có một cái tâm lý.
Là khi mà nhìn nhận về lịch sử, về truyền thống, về con người Việt Nam thì vẫn chưa cảm thấy rằng là đâu là những cái giá trị lớn, những cái giá trị đích thực và cần phải phát huy như thế nào.
Thì tôi nghĩ rằng là không phải chỉ các bạn trẻ đâu, đây là trách nhiệm của những người lớn nữa đấy.
Bởi vì nếu như chúng ta không nhìn nhận và chúng ta tạo ra những cái sự hấp dẫn trong chính văn hóa của chúng ta thì chúng ta sẽ khó để truyền thông cho các bạn trẻ để có thể hiểu và có thể duy trì được.
trong cái quá trình
Cái quá trình mà chúng ta bảo tồn và quảng bá những cái giá trị văn hóa truyền thống thì liệu là chúng ta nên theo cái xu hướng là bảo tồn một cách nguyên vẹn và trọn vẹn, hay là chúng ta có cái sự tiếp thu, học hỏi và cùng với cái sự thay đổi của đời sống xã hội thì cũng có những cái sự thêm bớt những cái mới ở trong những cái giá trị văn hóa truyền thống ạ?
Tôi nghĩ rằng là văn hóa là một thứ rất là động. Có thể rằng là ngày hôm nay, ngày mai nó đã khác rồi.
Cho nên rằng là không thể nào mà chúng ta nhìn nhận về văn hóa truyền thống.
Theo một cái mô hình là chúng ta cứ bê nguyên cái đó để duy trì, để giữ gìn được.
Như vậy thì chúng ta sai về trong cái quan niệm về sự phát triển.
Bởi vì văn hóa nó là một cái quá trình mà tiếp biến, nó diễn biến.
Cho nên rằng là cái điều mà các nhà nghiên cứu cho rằng vô cùng quan trọng đó là hiện đại hóa cái văn hóa truyền thống của mình.
Đấy, khi chúng ta đã nhìn được đâu là giá trị thì chúng ta phải hiện đại hóa cái giá trị đó lên.
Để nó phù.
Phù hợp với lại cái bối cảnh của một xã hội hiện đại.
Tôi lấy ví dụ như là nếu không chúng ta không hiện đại hóa thì nó sẽ chỉ là những thứ văn hóa đặt trong bảo tàng thôi.
Đấy, tôi lấy ví dụ một cái ví dụ rất là dễ để cho chúng ta hình dung là giống như chiếc áo tứ thân chẳng hạn.
Có thể xuất phát của cái áo tứ thân này nó có rất là nhiều những cái nguồn gốc.
Nó là bốn mảnh vải ghép lại.
Có người thì nói rằng vì ngày xưa các cụ chúng ta khổ quá, nghèo quá thì chúng ta may mặc như vậy.
Nhưng mà cũng có người giải thích rằng là áo tứ thân nó có một ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Nó là tứ thân phụ mẫu.
Đấy, nó là thể hiện cái đạo đức của người Việt.
Đấy, thế thì với một cái giá trị của một cái chiếc áo như vậy thì rất là đẹp.
Nhưng mà chúng ta sử dụng nó như thế nào?
Chúng ta có thể trong cái xã hội hiện đại này, chúng ta có thể đặt ở trong bảo tàng để cho mọi người xem.
Hay là chúng ta hiện đại hóa cái áo này để nó có thể xuất hiện trên những sàn diễn, trên những sân khấu.
Trên những cái để chúng ta giới thiệu về.
Chiếc áo tứ thân đại diện cho cái đẹp của người phụ nữ đồng bằng Bắc Bộ.
Thế thì chúng ta phải hoàn toàn phải suy nghĩ.
Nếu như chúng ta không hiện đại hóa thì các cái giá trị như vậy nó sẽ mãi mãi chỉ là những giá trị truyền thống mà được đặt trong bảo tàng mà thôi.
Nó không có ý nghĩa nhiều đối với cái sự phát triển của dân tộc hiện nay.
Trong cái quá trình mà chúng ta giao lưu và trao đổi văn hóa.
Làm thế nào để Việt Nam vẫn giữ được những cái nét văn hóa truyền thống của dân tộc mình, của quốc gia mình?
Đồng thời cũng có cái sự giao lưu.
Và học hỏi từ các nền văn hóa khác.
Và đặc biệt là chúng ta không bị lu mờ trước những cái làn sóng văn hóa khác và xâm nhập vào Việt Nam ạ.
Tôi nghĩ rằng là văn hóa Việt Nam nó có rất nhiều điểm đặc biệt, rất nhiều cái đặc sắc.
Đấy, chúng ta có thể thấy được là từ những lời ca, tiếng hát, văn học, nghệ thuật, từ những công trình kiến trúc.
Nó không giống như là các quốc gia khác trên thế giới.
Một cái điều mà chúng ta có thể nhận ra rất rõ là ví dụ như trong đạo Phật chẳng hạn.
Khi chúng ta nhìn từ góc độ văn hóa tâm linh thì rõ ràng Phật giáo Việt Nam.
Không hề giống Phật giáo của Ấn Độ, không hề giống Phật giáo của các nước Đông Nam Á.
Như vậy thì cái quá trình mà chúng ta tiếp thu, chúng ta chọn lọc các giá trị.
Đồng thời là chúng ta phải kết hợp với lại cái văn hóa bản địa, tức là cái chúng ta đang có.
Vậy thì chúng ta phải xác định được ở trong truyền thống những cái gì thuộc về giá trị chúng ta.
Chúng ta sẽ tìm cách để chúng ta đẩy những cái giá trị đó lên.
Và đồng thời khi mà chúng ta đã có cái giá trị cốt lõi đó rồi.
Thì những thứ chúng ta học vào xung quanh nó chỉ làm cho cái giá trị cốt lõi đó đẹp lên.
Mà chúng ta sẽ không bị mất đi.
Thì tôi nghĩ rằng là xác định được cái giá trị cốt lõi.
Thì chúng ta sẽ luôn luôn giữ được cái bản sắc của mình.
Chúng ta cần phải làm thế nào để chúng ta cũng sẽ thành công trong việc quảng bá.
Và giới thiệu được văn hóa của Việt Nam ra với thế giới.
Đâu là những cái kinh nghiệm quốc tế mà chúng ta có thể học hỏi ạ?
Tôi nghĩ rằng là cái mệnh đề mà hiện đại hóa văn hóa.
Thì rất nhiều quốc gia họ làm.
Và đặc biệt là ví dụ như là trường hợp của Nhật Bản, của Hàn Quốc.
Và Nhật Bản họ làm hàng trăm năm nay rồi.
Tức là họ hiện đại hóa cái văn hóa của họ ngay từ trong tư tưởng.
Tôi lấy ví dụ như chúng ta cứ so sánh với Nhật Bản đi.
Cũng là một ly trà của Nhật.
Nhưng chúng ta thấy rằng họ thổi vào cái ly trà đó biết bao nhiêu cái triết lý.
Và đồng thời thì cái giá trị văn hóa đó nó lại vô cùng đắt đỏ.
Chứ nó không rẻ.
Chúng ta thấy rằng là những kinh nghiệm của Nhật, của Hàn Quốc rất là đáng để xem xét.
Rất cảm ơn tiến sĩ Đặng Vũ Cảnh Linh đã có những cái chia sẻ hết sức là tâm huyết.
Và qua đây thì cá nhân Minh Ngân cũng như là quý vị khán giả.
Tin chắc rằng cũng đã có những cái quan điểm và những cái hiểu biết rõ ràng hơn, cụ thể hơn.
Về một cái khái niệm mà nghe qua thì có thể rất là khó, đúng không ạ?
Rất là trừu tượng, đó là những cái giá trị văn hóa.
Tuy nhiên là thực tế thì qua cái lời chia sẻ và giải thích của tiến sĩ Đặng Vũ Cảnh Linh.
Thì nó trở nên dễ dàng hơn.
Và tin chắc rằng trong thời gian tới cũng rất là kỳ vọng là văn hóa của Việt Nam.
Sẽ được gìn giữ và quảng bá một cách hiệu quả hơn.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi xin được khép lại tại đây.
Xin thân ái kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.